Ủy ban nhân dân tp Hcm đã tổ chức thảo luận tìm giải pháp thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội quý 4 năm 2020.
Nhằm xác định công việc trọng tâm của 3 tháng cuối năm 2019, hoàn thành các nhiệm vụ chỉ tiêu đã đặt ra của năm 2020.
Ông Nguyễn Thành Phong, Chủ tịch UBND thành phố đã chủ trì hội nghị.
Từ đầu năm đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã nỗ lực vượt khó khăn để đạt được những kết quả khá trong phát triển kinh tế xã hội.
Như GDP tăng khá với mức 7,81%, xuất khẩu đạt hơn 31 tỷ usd, tăng 10,5%, thu ngân sách đạt 71,9% so với kế hoạch giao.
Trong quý 4 năm 2019, Ủy ban Nhân dân thành phố đã xác định cần tập trung vào 9 nhiệm vụ trọng tâm như sau.
Tiếp tục thực hiện 7 chương trình đột phá của thành phố, đẩy mạnh việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Giải quyết kịp thời các vụ việc khiếu kiện, khiếu nại, không để vượt cấp, xử lý nghiêm các vi phạm trong công tác quản lý.
Xây dựng đất đai trên địa bàn thành phố, nhất là tại khu đô thị mới Thủ Thiêm, giải quyết tháo gỡ khó khăn vướng mắt cho các nhà đầu tư.
Đẩy nhanh tiến độ giải ngân các dự án công và rà soát lại các dự án trọng điểm để kêu gọi đầu tư.
Đẩy mạnh sắp xếp cơ cấu lại, cổ phần hóa thoái vốn doanh nghiệp nhà nước gắn với niêm yết trên thị trường chứng khoán.